Chiều ngày 7 tháng 10, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị đưa ra bình luận về thông tin Trung Quốc chiếu trailer phim Quân đội Vương Bài có những chi tiết xuyên tạc lịch sử về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Việt Nam.
Người phát ngôn Lê Thu Hằng cho biết, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã chú ý đến thông tin này.
Chủ trương nhất quán của Việt Nam đối với các vấn đề lịch sử là gác lại quá khứ, hướng tới tương lai, nhìn nhận lịch sử một cách đúng đắn và khách quan.
Có các việc làm thiết thực để tăng sự hiểu biết, hữu nghị giữa người dân, đóng góp cho cơ quan hữu nghị hợp tác và phát triển giữa các quốc gia trên thế giới.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đề nghị phía Trung Quốc cùng thực hiện nghiêm nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước về việc tăng cường tuyên truyền hữu nghị, khách quan, củng cố cơ sở xã hội, thuận lợi cho phát triển quan hệ hai nước.